Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa đồng ý tiếp nhận 18 thiết bị cảm biến quan trắc chất lượng không khí.
Do Cơ quan Hợp tác Phát triển Đức tài trợ Hà Nội. Hiện các thiết bị này đã được lắp đặt trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Kết quả về chất lượng không khí do 18 thiết bị cảm biến đo được sẽ được Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Và các đơn vị liên quan công bố trên trang web moitrườngthudô.vn và các ứng dụng điện thoại thông minh.
Các bảng thông tin điện tử tại các trụ sở, khu công cộng trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Những ngày qua, chất lượng không khí ở Hà Nội đều có những kết quả trong ngưỡng kém và xấu.
Chỉ số chất lượng không khí trung bình mỗi ngày ở Hà Nội luôn ở mức kém.
Chỉ số bụi mịn cao gấp 4 lần quy chuẩn quốc gia và gấp 11 lần trung bình năm của Tổ chức Y tế Thế giới.